Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Hà Nội.
Và Phòng Thương mại Hoa Kỳ tổ chức hội nghị về tương lai mối quan hệ đầu tư và thương mại Việt Nam Hoa Kỳ.
Với tên gọi Hội nghị Thượng đỉnh Kinh doanh Việt Nam Hoa Kỳ.
Kỷ niệm 25 năm thương mại và đầu tư, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tham dự hội nghị.
Với sự tham gia của 250 đại biểu đại diện chính phủ, lãnh đạo ngành và doanh nghiệp của hai nước.
Nội dung của hội nghị nhằm đánh giá bước phát triển thương mại song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Những thành tiệu và nỗ lực thúc đẩy kinh tế giữa hai quốc gia trong suốt 25 năm qua.
Trong quá trình phát triển tại Việt Nam, chúng ta cần hợp tác cùng nhau để giải quyết những thách thức như.
Nhu cầu về năng lượng, điện, chất lượng không khí, vấn đề môi trường và khí thải.
Các vấn đề trong tiến trình phát triển kinh tế, Hoa Kỳ và Việt Nam cùng cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Có mối quan hệ vô cùng khăng khít, hỗ trợ nhau không chỉ trong việc.
Nhìn nhận vấn đề mà còn chung tay tìm ra giải pháp để cùng phát triển vững chắc. 20 năm.
Năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đã tăng gần 120 lần từ mức 450 triệu usd năm 1994 lên hơn 60 tỷ usd vào năm 2009.
Nhiều vấn đề quan trọng với sự phát triển kinh tế của Việt Nam như thúc đẩy đầu tư và chính sách bền vững.
Và đặc biệt là cách để Việt Nam hưởng lợi từ diễn biến thương mại toàn cầu hiện nay.
Đã được đề cập tại hội nghị.
đặc biệt là cách để việt nam hưởng lợi từ diễn biến thương mại toàn cầu hiện nay đã được đề cập
Đối với cái quan hệ của hai nước chúng ta. Chúng ta rất vui mừng nhận thấy rằng.
Những bước phát triển nhanh vượt bậc cả về tầm mức và chiều sâu trong quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Thời gian qua với nhiều sự kiện mang ý nghĩa rất quan trọng và lịch sử.
Các doanh nghiệp hai nước đang bắt tay nhau để triển khai nhiều dự án tiềm năng.
Trong các lĩnh vực chế tạo, năng lượng sạch, hàng không, công nghệ số, y tế và nhiều lĩnh vực khác.
Amcham, VCCI và Phòng Thương mại Hoa Kỳ cam kết sẽ tăng cường các hoạt động thương mại.
Đầu tư cho tăng trưởng kinh tế ở cả Việt Nam và Hoa Kỳ.